Tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ trao quyết định của Chủ tịch nước bổ nhiệm 16 đại sứ được chỉ định tại 16 địa bàn thường trú và 29 địa bàn kiêm nhiệm, nhiệm kỳ
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và trao quyết định cho các đại sứ.
Cùng dự lễ trao có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, các lãnh đạo thuộc Văn phòng Chủ tịch nước và Bộ Ngoại giao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao trọng trách tại 24 địa bàn thường trú và 29 địa bàn kiêm nhiệm ở năm châu lục.
Đánh giá cao Bộ Ngoại giao đã lựa chọn kỹ trong quy hoạch chung về nhân sự, đề xuất với Đảng, Nhà nước bổ nhiệm.
Trong đó có một thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây là vinh dự to lớn và cũng là trách nhiệm vẻ vang mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tin tưởng giao phó cho các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện.

Cách là có thể nói là rất có hiệu quả những vấn đề quốc tế mà chúng ta cần phải quan tâm. Ngoại giao của chúng ta bây giờ không phải là ngoại giao chính trị thuần túy, mà chúng ta là ngoại giao là trên rất nhiều lĩnh vực: kinh tế, văn hóa, xã hội, giáo dục, quốc phòng, an ninh. Chính vì thế tôi cũng mong rằng các đồng chí hết sức quan tâm đến những diễn biến tình hình mới, đặc biệt là những yếu tố.
Đang tác động ảnh hưởng đến cái tình hình, đến cái quá trình phát triển của đất nước chúng ta.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các đại sứ được chỉ định chú trọng nâng cao chất lượng ngoại giao kinh tế.
Khai thác có hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, quan tâm nhu cầu của các nước.
Nhằm đa dạng hóa, mở rộng thị trường xuất khẩu cho hàng hóa Việt Nam.
Bên cạnh đó, mỗi cơ quan đại diện của Việt Nam.
Ở nước ngoài phải là chỗ dựa tin cậy cho kiều bào, công dân Việt Nam và của mọi người con Việt.
Xa Tổ quốc. Thay mặt các đại sứ, các trưởng cơ quan đại diện, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Vũ Hồng Nam.
Đại sứ được chỉ định tại Nhật Bản bày tỏ niềm vinh dự tự hào được Đảng, Nhà nước giao trọng trách.
Cam kết nỗ lực hết sức mình để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.